Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại Bình Định ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Đình Nguyên, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 5 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h 30 phút ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Thấy cha mình bị một số người hàng xóm trong đó có Trần Vũ Bảo gây sự và hăm dọa.
Nên Nguyên điện thoại nhờ hai người bạn đến giúp can thiệp.
Đồng thời thủ sẵn một con dao bấm trong túi quần.
Trong lúc hai bên cãi vã và xảy ra xô xát, bực tức vì thấy bạn và mẹ ruột của mình bị đánh.
Nên Nguyên đã lấy con dao bấm ra đâm liên tiếp nhiều nhát vào người Trần Vũ Bảo.
Sau khi gây ra sự việc, Nguyên và bạn rời khỏi hiện trường bỏ mặc hậu quả.
Nạn nhân Trần Vũ Bảo được người hàng xóm đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên may mắn thoát chết nhưng bị thương tích.